Cùng với việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, công an các địa phương đã tập trung ngăn chặn, xử lý tình trạng.
Thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe máy với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, đua xe trái phép gây mất an toàn giao thông.
Tại Hà Nội, 8 trên 11 đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm.
Tạm giữ hình sự về hành vi điều khiển xe máy gây rối trật tự công cộng trên địa bàn thành phố Hà Nội tối ngày 26 tháng 8 năm 2023.
Các đối tượng này phần lớn đều sinh năm 2000.
Vì ham chơi thích cảm giác mạnh, các đối tượng đã tụ tập nhau, điều khiển xe máy với tốc độ cao.
Không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng, bấm còi inh ỏi trên nhiều tuyến phố thuộc địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Hôm ý là do bọn em rảnh rỗi nên có rủ nhau đi uống nước, là gồm hai người, đấy là Dương Trung Đức với cả Bùi Xuân Bách.
Sau khi đi được một hai vòng thì đến vòng cuối thì bọn em có gặp một đoàn xe đi từ sau lên và hết cơ động kiền.
Rồi sau đó em tăng ga bỏ chạy, không đội mũ và có đi tốc độ tầm 70 vượt qua các đèn đỏ.
Để triển khai công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông theo công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Công an quận Hoàn Kiếm đã tăng cường quân số nhằm đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Ngoài những vụ việc vây giáp, xử lý những nhóm thanh thiếu niên có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Hoặc đua xe trái phép, lực lượng còn chú trọng đến các nhóm tụ tập đông người có nguy cơ vi phạm pháp luật.
Trong quá trình tuần tra cũng xử lý các trường hợp thay đổi kết cấu xe chạy tốc độ cao.
Bên cạnh cái việc tuyên truyền phòng ngừa, chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Rà soát quản lý những trường hợp mà nghi vấn, diện nghi vấn ví dụ như bỏ học hay đi chơi đêm hôm.
Đưa vào diện quản lý phòng ngừa răn đe, rồi là triển khai các biện pháp nghiệp vụ để nắm tình hình.
Để kịp thời phát hiện. Rồi nữa là tổ chức các cái tổ tuần tra mật phục kết hợp với công khai.
Để tăng cường các tuần tra, kiểm tra, phát hiện, bắt giữ, xử lý ngay từ đầu khi mà có các hiện tượng mà các nhóm thanh niên tụ tập.
Tại Hải Phòng, hơn 10 thanh thiếu niên tụ tập lạng lách.
Đánh võng, gây dối an ninh trật tự đã bị tóm gọn, đưa về trụ sở lập biên bản.
Hầu hết các em còn rất nhỏ, từ 14 đến 17 tuổi.
Loại xe các em sử dụng để đua với bạn hầu hết đều là dạng dưới 50 phân khối.
Đã độ pô xe, thậm chí tháo hết phanh không đảm bảo an toàn.
Sau hơn 10 ngày ra quân, Công an thành phố Hải Phòng đã kiểm tra tạm giữ hơn 100 phương tiện.
Xử phạt hành chính hàng trăm đối tượng lạng lách, đánh võng, bắt giữ.
Và giải tán 4 vụ các đối tượng tụ tập sử dụng vũ khí gây rối an ninh trật tự. Chú hỏi là hai cháu dắt bộ hay cháu đi xe? Có đi xe ạ. Ừ, thế có đội mũ không? Dạ không ạ. Không đội mũ, thế cháu ai là người điều khiển? Cháu ạ. Thế cháu có bằng lái xe chưa? Dạ cháu chưa. Đây đây xe 50. Chưa. À ừ, rồi, thế các cháu để gọn vào. Vâng. Là các cái thanh niên này là thường tụ tập vào cái thời điểm mà từ 19 giờ đến 23 giờ đêm, là đi xe phân khối lớn, xe này bịt biển số.
Hoặc là tháo biển số, thường là kẹp 2, kẹp 3 và lạng lách đánh võng.
Đi với tốc độ rất cao, rất nhanh.
Thì báo cáo là trong cái công tác này thì là các cái thanh thiếu niên này là thường là hẹn hò nhau trên Facebook.
Và hẹn tại các tuyến đường, tuyến phố chính để mà rủ nhau tụ tập lại để đua xe.
Ngày 4 tháng 9, các lực lượng của công an.
Tỉnh Tiền Giang đã phối hợp triển khai lực lượng ngăn chặn một vụ đua kéo xe trái phép.
Vào khoảng 3 giờ 30 phút ngày 4 tháng 9, nhận được tin báo về một nhóm thanh thiếu niên.
Từ các huyện Cái Bè, Châu Thành, thành phố Mỹ Tho của tỉnh Tiền Giang tụ tập trên quốc lộ 50.
Đoạn thuộc xã Bình Đông, thị xã Gò Công, hướng vào ngã ba Bình Xuân về cầu Mỹ Lợi.
Chuẩn bị đua kéo xe gây mất trật tự công cộng.
Lực lượng công an đã chốt chặn, vây bắt.
Mười tổ công tác với 45 cán bộ chiến sĩ đã triển khai lực lượng để vây bắt các đối tượng.
Khi thấy lực lượng làm nhiệm vụ, hàng chục đối tượng đã bỏ chạy, một số chạy vào các con hẻm.
Lực lượng công an đã khống chế và tạm giữ 25 đối tượng cùng 34 xe mô tô các loại.
Đưa về công an thị xã Gò Công để làm việc.
các bộ công an đã chốt chặn vây bắt các đối tượng để làm việc
khi các nhóm thanh niên đã có hành vi vi phạm tập trung điều tra xử lý nghiêm thẩm nguyện hoặc tổ chức trực truyền
Vi phạm thì là tập trung điều tra xử lý nghiêm theo quy định pháp luật và tổ chức tuyên truyền. Đây là một hình thức răn đe rất là mạnh đối với những cái hiện tượng mà có cái biểu hiện dấu hiệu nguy cơ vi phạm về cái hành vi này.
Tổ chức đua xe trái phép là hành vi vi phạm khá phổ biến hiện nay.
Chủ yếu các đối tượng vi phạm là những người còn trẻ tuổi.
Vào lúc 2 giờ rạng sáng ngày 6 tháng 9 năm 2000.
Phòng cảnh sát giao thông phối hợp với phòng cảnh sát quản lý.
Hành chính về trật tự xã hội, Công an tỉnh Vĩnh Long và một số đơn vị nghiệp vụ đã kịp thời ngăn chặn.
Và giải tán một vụ tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép trên quốc lộ 1.
Đoạn thuộc xã Hòa Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Vào thời điểm trên, các lực lượng đang phối hợp tuần tra trên quốc lộ 1.
Thì phát hiện tại đoạn km 2046 thuộc xã Hòa Phú, huyện Long Hồ.
Có một nhóm thanh niên tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Tại thời điểm này, có khoảng 20 xe mô tô với khoảng 30 thanh niên đang tụ tập.
Tổ công tác đã kịp thời ngăn chặn và tạm giữ được 4 xe mô tô, làm việc với 4 thanh niên tụ tập.
Tham gia cổ vũ đua xe trái phép.
Qua lời khai ban đầu, các thanh niên này có địa chỉ tại huyện Vũng Liêm, Long Hồ và thành phố Vĩnh Long.
Tại cơ quan công an, bốn thanh niên này đã thừa nhận tụ tập với nhiều thanh niên khác trên quốc lộ 1.
Đoạn thuộc xã Hòa Phú, huyện Long Hồ, lúc các thanh niên chuẩn bị đua đã bị các lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện.
Ngoài ra, đấu tranh khai thác, các đối tượng đã thừa nhận có tham gia vụ tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trên quốc lộ 1.
Đoạn gần dốc cầu Cần Thơ thuộc xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh vào rạng sáng ngày 1 tháng 9.
Cơ quan công an cảnh báo đến người dân, đặc biệt là các bậc phụ huynh.
Cần quan tâm nhiều hơn trong việc quản lý, uốn nắn con em mình về giờ giấc đi đứng.
Sử dụng các loại phương tiện xe mô tô, xe gắn máy, không để hiện tượng độ xe, đua xe trái phép xảy ra.
Tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra, những hành vi vi phạm pháp luật sẽ bị xử lý nghiêm minh.